Tại Đà Nẵng, cứ đến mỗi dịp lễ hội pháo hoa, thành phố lại thu hút hàng ngàn lượt du khách trong và ngoài nước đến tham quan du lịch.
Với điểm bắn pháo hoa được đặt ven sông thì việc xem pháo hoa trên các phương tiện đường sông là phương thức rất được nhiều người dân và du khách ưa chuộng.
Tuy nhiên, xem pháo hoa trên các phương tiện đường sông cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn nếu công tác quản lý các phương tiện đường sông không được bảo đảm.
Chưa đầy 20 ngày nữa, lễ hội pháo hoa Đà Nẵng sẽ chính thức khai mạc.
Mọi công tác chuẩn bị đang được hoàn tất.
Cũng như các năm trước, địa điểm bắn pháo hoa đã được bố trí ven sông Hàn để tạo điều kiện thuận lợi cho người xem.
Tuy nhiên, việc bảo đảm an toàn cho người dân và du khách xem pháo hoa, nhất là dịch vụ xem pháo hoa của các tàu, thuyền trên sông Hàn là điều cần phải tính đến.
Trước đây cũng có cái hiện tượng tức là người dân cũng lên tàu, lên thuyền, thuyền lớn, thuyền bé.
Thì cũng lên đổ xô ra xem.
Thậm chí là những cái việc mà nó cũng trầm trọng đã xảy ra như cái vụ chìm thuyền ở sông Hàn.
Thì đó là những cái bài học mà ta không được chủ quan.
Lễ hội pháo hoa Đà Nẵng năm nay được tổ chức kéo dài 2 tháng với 5 đêm trình diễn của 8 đội.
Dự kiến sẽ thu hút hàng ngàn lượt người dân và du khách tham dự.
Mặc dù mọi công tác chuẩn bị cho dịp lễ hội pháo hoa như khán đài, sân khấu chính, điểm bắn.
Công tác an toàn vệ sinh thực phẩm, an ninh trật tự.
Đang được Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan triển khai thực hiện.
Nhưng vấn đề an toàn cho du khách khi xem pháo hoa trên sông vẫn đang còn là việc lo lắng.
Chúng tôi lo nhất là lo các cái phương tiện mà không có chức năng, không có được cái quyền chở khách.
Nhưng mà vẫn chở khách, đón khách và khai thác trong những cái đêm này.
Ví dụ như tàu chở cá, rồi các cái tàu chở cát, v.v.
Và những cái tàu mà hoạt động trên đường sông với cái mục đích khác.
Thì có thể là sẽ phát sinh chuyện này.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vẫn chưa chính thức có văn bản đồng ý.
Hay cấm các đơn vị tổ chức hoạt động xem pháo hoa trên sông.
Nhưng theo các chủ tàu du lịch trên sông Hàn.
Hoạt động xem pháo hoa trên sông Hàn là một trong những nét chính của du lịch Đà Nẵng.
Việc thành phố có thể cấm tổ chức xem pháo hoa trên sông không chỉ ảnh hưởng đến kinh tế.
Mà còn làm giảm bớt một sản phẩm du lịch thu hút du khách.
Ngoài ra, hiện công tác bảo đảm an toàn cho người dân và du khách đã được các đơn vị chú trọng hơn.
Từ sau ngày 4 tháng 6 trở lại đây thì các cơ quan chức năng của thành phố Đà Nẵng đã đi vào quản lý một cách rất là quyết liệt.
Tạo điều kiện an toàn tuyệt đối cho chúng tôi.
Ngoài ra trên tàu, trên phương tiện chúng tôi bây giờ ngày xưa là chỉ trang bị một.
bây giờ phải trang bị đến năm sáu
Đến 6, phải nói như vậy, cho nên mức độ an toàn rất rất là lớn.
Cho nên cái chuyện mà để xảy ra như trường hợp thổ phân thì chuyện đó gần không bao giờ có chuyện xảy ra.
Tuy nhiên, có một thực tế trên sông Hàn đã từng xảy ra vụ tai nạn chìm tàu đáng tiếc vào năm 2016, làm 3 người thiệt mạng.
Nguyên nhân là do công tác quản lý bị buông lỏng nên tàu du lịch đã chở quá số người quy định, không bảo đảm an toàn.
Từ thực tế đó, có thể thấy công tác bảo đảm an toàn cho người dân và du khách xem pháo hoa trên sông Hàn trong dịp lễ hội này là rất quan trọng.